Từ ngày 3 đến ngày 8 tháng 1 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 42.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung quan trọng.
Theo thông cáo, kỳ họp thứ 42, nguyên Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Lê Thanh Hải.
Và nguyên Chủ tịch UBND tp Hồ Chí Minh Lê Hoàng Quân đã vi phạm đến mức phải xem xét kỷ luật trong vụ Thủ Thiêm.
Ban Thường vụ Thành ủy và Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát.
Để xảy ra nhiều vi phạm, khuyết điểm nghiêm trọng trong quá trình thực hiện dự án đầu tư khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Gây hậu quả rất nghiêm trọng, làm thiệt hại lớn tiền và tài sản của nhà nước.
Ảnh hưởng xấu đến phát triển kinh tế xã hội và đời sống của một bộ phận nhân dân thành phố.
Gây bức xúc trong xã hội.
Ông Lê Thanh Hải, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Thành ủy.
Chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Thành ủy.
Ông Lê Hoàng Quân, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó Bí thư Thành ủy.
Nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Thành ủy.
Và chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận định vi phạm của Ban Thường vụ Thành ủy.
Nhiệm kỳ 2010-2015 của Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Nhiệm kỳ 2011-2016 và các cá nhân nêu trên đã ảnh hưởng xấu đến uy tín của cấp ủy.
Chính quyền thành phố, gây bức xúc trong xã hội đến mức phải xem xét kỷ luật.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị xem xét thi hành kỷ luật.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ.
Ngoài ra, Ủy ban Kiểm tra Trung ương cũng đã xem xét kỷ luật đối với một số tập thể và cá nhân.